Trừ nợ. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản của các đối tượng. Tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Lò Văn Tư, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Tư khai nhận vào khoảng 3 giờ sáng ngày 5 tháng 6 năm 2015 đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại trên đường Phan Đình Phùng, thành phố Lào Cai, dùng dao cắt tủ kính lấy đi 25 chiếc điện thoại di động và khoảng 700.000 đồng tiền mặt, đem đi tiêu thụ được 3 chiếc.
Khi quay lại thành phố Lào Cai để tiêu thụ nốt số điện thoại trộm được thì Tư bị cơ quan công an bắt giữ.
Một lượng hàng hóa nhập lậu lớn không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Hàng hóa bị thu giữ chủ yếu là hàng tạp hóa, quần áo, giày thể thao các loại và nhiều đồ điện tử đều do Trung Quốc sản xuất với tổng giá trị hơn 70 triệu đồng.
Tiếp đó, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện tại đường khu 6 Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, một số xe máy chở hàng lậu đang đưa lên ô tô vận chuyển vào nội địa.
Tang vật thu giữ gồm 5 bao hàng vô chủ, chủ yếu là dầu gội đầu, thuốc nhuộm tóc, sữa tắm các loại. Lô hàng vô chủ trên trị giá 80 triệu đồng.
Một vụ lật thuyền vừa xảy ra vào ngày hôm qua, ngày 7 tháng 6, khi một nhóm người chèo thuyền ra hồ Trị An, Đồng Nai hóng mát, hậu quả khiến 3 trẻ em tử vong.
Các nạn nhân được xác định là các bé Trần Thị Cẩm Tú 6 tuổi, Trần Quốc Bảo 3 tuổi, con của anh Trần Anh Dũng 33 tuổi và cháu Trần Vũ Kiều Nga 6 tuổi, con anh Trần Anh Tuấn.
Một số người dân chứng kiến vụ việc cho biết, vào sáng ngày hôm qua, một nhóm người từ huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã thuê xe ô tô đến thăm người thân tại thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu.
Đến chiều ngày 7 tháng 6, nhóm người này thuê thuyền bơi xuống khu vực lòng hồ Trị An chơi, nhưng khi chiếc ghe đang di chuyển ra khu vực lòng hồ thì bị lật.
Trên ghe lúc này có 3 trẻ em và nhiều người lớn. Do các em không biết bơi nên đã bị dòng nước nhấn chìm.
Bộ Y tế Hàn Quốc ngày hôm nay thông báo nước này đã ghi nhận 23 trường hợp nhiễm hội chứng viêm đường hô hấp cấp MERS, nâng tổng số ca nhiễm lên 87 người.
Trong khi đó, số ca tử vong cũng tăng thêm 1 ca, nâng tổng số người chết vì căn bệnh này lên 6 người.
Trong số 23 ca mới có 17 ca nhiễm từ cùng một phòng cấp cứu của trung tâm y tế Samsung ở Seoul.
Tính đến ngày hôm qua, ngày 7 tháng 6, hơn 2.300 người ở Hàn Quốc đã được cách ly do có tiếp xúc với những trường hợp được ghi nhận nhiễm bệnh MERS.
Đến nay, tất cả các trường hợp được ghi nhận nhiễm MERS ở Hàn Quốc đều xảy ra tại bệnh viện.
Vì vậy, chính phủ Hàn Quốc cho rằng tình hình chưa vượt ra khỏi tầm kiểm soát.
Hiện chỉ có một trường hợp nhiễm bệnh được ra viện sau khi bình phục hoàn toàn.
Tính đến sáng ngày hôm nay, số người thiệt mạng trong vụ chìm tàu Ngôi sao Phương Đông trên sông Dương Tử, hay còn gọi là Trường Giang, đã lên tới 400.
Người, 11 người hiện vẫn đang mất tích.
Các đội cứu hộ đã ngừng tìm kiếm thi thể nạn nhân bên trong thân tàu và chuyển trọng tâm của công tác cứu hộ sang rà soát con sông nhằm tìm kiếm nạn nhân mất tích trên dòng sông.
Phạm vi tìm kiếm đã được mở rộng tới 1.400 km xuống khu vực hạ lưu sông Dương Tử.
Trong khi đó, công tác nhận dạng thi thể nạn nhân cũng đã được tiến hành khẩn trương.
Vào sáng ngày hôm qua, Trung Quốc cũng đã tổ chức lễ tưởng niệm những nạn nhân thiệt mạng trong vụ chìm tàu với sự tham gia của nhiều quan chức chính phủ và lực lượng cứu hộ.
Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã tham gia theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.